Tại Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã diễn ra buổi họp báo công bố tân huấn luyện viên trưởng đội tuyển U19 Nam quốc gia.
Theo đó, Liên đoàn bóng đá Việt Nam bổ nhiệm huấn luyện viên Philippe Troussier thay ông Hoàng Anh Tuấn.
Làm huấn luyện viên trưởng U19 Nam Quốc gia Việt Nam tham dự vòng loại U19 châu Á.
Ông Philippe Troussier người Pháp từng dẫn dắt các đội tuyển Bờ Biển Nga, Nigeria, Qatar hay Maroc.
Tuy nhiên, thành tích ấn tượng nhất của ông là quãng thời gian nắm đội tuyển Nam Phi tranh tài tại World Cup 1998.
Và đặc biệt là khi dẫn dắt đội tuyển Nhật Bản dự World Cup 2018.
Tài năng của huấn luyện viên Philippe Troussier đã giúp cho đội tuyển Nhật Bản tạo nên lịch sử.
Khi lần đầu tiên vượt qua vòng đấu bảng một kỳ World Cup.
Tháng 8 năm 2019, ông Philippe Troussier ký hợp đồng để đảm nhiệm vai trò là giám đốc kỹ thuật của Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF.
Theo kế hoạch, huấn luyện viên Philippe Troussier.
Sẽ triệu tập 35 cầu thủ lên đội tuyển U19 Việt Nam vào ngày 12 tháng 9 tới đây.
Ông Philippe Troussier sẽ đảm nhiệm vai trò là huấn luyện viên trưởng U19 Việt Nam từ tháng 9 năm 2019 đến hết tháng 11 năm 2019.
Với mục tiêu đưa đội tuyển U19 Việt Nam giành quyền dự vòng chung kết U19 châu Á năm 2020.